Hiện nay, nhiều con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang bị xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Đã gây ảnh hưởng đến sản xuất lúa vụ hè thu.
Bên cạnh đó thì tình hình hạn hán cũng đang diễn ra rất phức tạp.
Làm hàng nghìn hecta lúa có nguy cơ mất trắng.
Trạm bơm của Hợp tác xã Hiếu Bắc, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Hơn 2 tháng qua không thể hoạt động do nhiễm mặn.
Vụ hè thu năm 2019 này là nhiễm mặn từ đầu tháng 5.
Thường thường hàng năm là cuối tháng 5 nhiễm mặn.
Nhưng đầu tháng 5 đã bị nhiễm mặn rồi.
Chúng tôi là có là 20 hecta là bị nhiễm mặn.
Và là nếu như mà nhiễm mặn nhiều thì chúng tôi sẽ bỏ 20 hecta đó.
Theo các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị.
Hiện tình hình xâm nhập mặn đã lấn sâu vào khoảng 20 đến 25 km trên các con sông.
Nặng nhất là khu vực sông Bến Hải, độ mặn giao động từ 19 đến 26 phần nghìn.
Bên cạnh đó, các hồ đập thủy lợi mực nước đang ở mức rất thấp.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất lúa vụ hè thu.
Thống kê cho thấy.
Có khoảng 3.500 hectare lúa bị thiếu nước tưới.
Trong đó có khoảng 1.000 hectare lúa bị chết dần do nước nhiễm mặn.
Xí nghiệp là đã triển khai các giải pháp chống hạn.
Đắp đập và nạo vét trên 20 công trình lớn và nhỏ.
Phối hợp với các hợp xã bơm hỗ trợ.
Và đã lắp đặt gần 100 cái trạm bơm dã chiến.
Chúng tôi đang còn cùng với các địa phương là tập trung điều tiết cái nguồn nước ở các cái hồ chứa.
Chuyển đổi khoảng gần 1.000 ha từ diện tích trồng lúa.
Không đảm bảo cái nguồn nước chuyển đổi qua các cái.
Cây trồng cạn kiến nghị với Trung ương quan tâm nguồn kinh phí.
Hỗ trợ kịp thời để giúp cho địa phương trong vấn đề tổ chức chống hạn.
Tình hình nhiễm mặn ở tỉnh Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nếu hạn hán tiếp tục kéo dài, diện tích bị xâm nhập mặn sẽ còn lan rộng.
Gây thiệt hại nặng đối với sản xuất nông nghiệp trong thời gian tới.